Các lực lượng liên quan tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại các khu vực tuyến đường gần sân bay từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày, giải quyết tốt trật tự lòng lề đường, xử lý các trường hợp xe dừng, đậu đỗ không đúng nơi quy định, xây dựng cơ chế thông tin liên lạc, xử lý tình huống đảm bảo khi có sự cố xảy ra sẽ giải quyết kịp thời. Cụm cảng hàng không đảm bảo khu vực bên trong và thường xuyên liên lạc với lực lượng chức năng điều tiết phân luồng lượng phương tiện ra vào cảng.
Khi sự cố ùn tắc xảy ra thì các lực lượng thực hiện chế độ thông tin liên lạc và bố trí lực lượng triển khai theo phương án đã xác định.
Trong quá trình phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị thì chúng tôi sẽ huy động các lực lượng để cùng tiến hành khảo sát, đặc biệt là khảo sát những tuyến đường ra vào khu vực sân bay để xem những tuyến đường này có những bất cập, những cái bất hợp lý gì về tổ chức giao thông, và các cơ quan chức năng phải vào cuộc để điều chỉnh và khắc phục những cái bất hợp lý này.
Thời gian thực hiện phối hợp lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường khu vực xung quanh sân bay từ ngày 20 tháng 10 năm 2015 đến ngày 7 tháng 2 năm 2016 nhằm đáp ứng yêu cầu trật tự, an ninh, an toàn trên địa bàn sân bay Tân Sơn Nhất.
Đồng thời, các đơn vị cũng phối hợp kiểm tra cơ sở hạ tầng, khảo sát kiến nghị các bất cập về tình trạng an toàn giao thông và đề xuất các định hướng lâu dài đảm bảo khu vực được thông suốt.

đồng thời các đơn vị cũng phối hợp lực lượng đảm bảo trật tự an ninh an toàn trên địa bàn sân bay tân sơn nhất